Nhằm kịp thời phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh để áp dụng các biện pháp cách ly y tế.
Tránh lây lan bệnh trong cộng đồng khi di chuyển từ các địa phương khác về Phú Thọ.
Ubnd tỉnh Phú Thọ đã quyết định thành lập chốt kiểm soát tại các tuyến cao tốc, quốc lộ, đường tỉnh.
Chốt kiểm soát gồm các lực lượng công an, quân đội, y tế, thanh tra giao thông, hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ.
Các phương tiện sẽ phun khử trùng, tiến hành kiểm tra thân nhiệt, kê khai y tế.
Tuyên truyền cách phòng chống dịch COVID-19, nhắc nhở các trường hợp không đeo khẩu trang.
Tỉnh Phú Thọ hiện chưa có ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Toàn tỉnh đang thực hiện quyết liệt đợt cao điểm phòng chống dịch theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.